để những người vẽ nghệ thuật đường phố có sân chơi để hoạt động
đồng thời sử dụng cho những tác phẩm đó để phục vụ vào công việc phù hợp
vẽ ở những nơi được phép còn có thể gọi là nghệ thuật

nguyện tượng này đang biến tướng rất mong có biện pháp bồi thuyền
hoặc phạt giá trị tương ứng với hành vi họ làm
cần phạt bồi thuyền phát phục hậu quả hoặc phạt lao động công ích nhiều ngày
theo các luật sư người vẽ bẩy lên tàu metro số một

nhìn rộng ra bối cảnh địa quan đô thị nạn vẽ tranh graffiti đến phố bửa bãi
Công ích nhiều ngày. Theo các luật sư, người vẽ bậy lên tàu Metro số 1 có thể bị xử lý hình sự về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản. Tùy theo mức độ giám định thiệt hại thì có thể xác định mức độ vi phạm đối với hành vi này. Trong đó, mức độ cao nhất là người thực hiện hành vi có thể chịu mức hình phạt cao nhất là 20 năm tù. Nhìn rộng ra bối cảnh mỹ quan đô thị, nạn vẽ tranh graffiti đường phố bừa bãi, viết vẽ bậy, bôi bẩn tường nhà, gầm cầu, cửa kéo như một vấn nạn.
Cần có cách giám sát hiệu quả và các giải pháp hiện đại hơn như tăng cường camera an ninh.
Để ngăn chặn kịp thời và phải truy cho ra để nghiêm trị nhằm răn đe những kẻ thiếu ý thức công cộng.
Cư dân mạng đều cho rằng nghệ thuật không giống nhiều ngón nghề khác, chỉ cần đến sự nhiệt tình.
Nếu chưa hội đủ sự chuyên nghiệp, tài năng và tinh tế thì ranh giới giữa nghệ thuật và lố bịch, thảm họa sẽ là rất gần.
Bạn nghĩ sao về việc vẽ tranh graffiti tùy tiện? Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, kể từ khi chiếc máy bay đầu tiên được phát minh và thử nghiệm thành công vào năm 1900.
Loại phương tiện này đã thay đổi thế giới.
Thật không ngoa khi nói rằng máy bay là một trong những trụ cột tạo nên thế giới hiện đại như ngày hôm nay.
Nhưng chính trụ cột này cũng đang là một trong những yếu tố phá hủy thế giới bởi sự ô nhiễm mà nó gây ra.
Chính vì vậy giờ đây thì các phương tiện bay sử dụng điện hay pin nhiên liệu hydrogen.
Hay được làm bằng vật liệu tổng hợp công nghệ cao có tính năng bền nhẹ là xu hướng mới nhất khi chế tạo máy bay thương mại.
Và sự thay đổi này là tất yếu, phù hợp với cuộc cách mạng vì môi trường đang diễn ra trong lĩnh vực giao thông toàn cầu.
Đặc biệt trong bối cảnh ngành hàng không thế giới liên tiếp phải hứng chịu những đòn giáng kinh tế từ đại dịch Covid-19.
Cũng như sự gia tăng phi mã của giá nhiên liệu.
Lần đầu tiên một máy bay pin nhiên liệu hydrogen có khả năng chở khách được chính thức bay thử nghiệm là vào hồi tháng.
kể từ thời điểm đó các hãng sản xuất máy bay lớn như boeing và airbus cũng đã tuyên bố về kế hoạch sản xuất máy bay xanh của mình
Các hãng sản xuất máy bay lớn như Boeing và Airbus cũng đã tuyên bố về kế hoạch sản xuất máy bay xanh của mình.
Nhà sản xuất máy bay hàng đầu Airbus công bố chi tiết về ba mẫu máy bay mới sử dụng hydrogen và khẳng định có thể phục vụ nhu cầu thương mại trong 4 năm nữa.
Hãng hàng không United Airlines của Hoa Kỳ thông báo đã ký một thỏa thuận thương mại để mua máy bay Zihiza từ công ty khởi nghiệp Zero Aviva.
Đây là mẫu máy bay được tối ưu hóa để vận hành, sử dụng 100% nhiên liệu hàng không bền vững.
Đây là máy bay chạy bằng hydro lớn nhất thế giới. Chúng tôi đang thử nghiệm xem.
Liệu nó có thể đạt được kỳ vọng về vận hành mà công ty đặt ra hay không?
Quá trình đốt cháy nhiên liệu hydro chỉ tạo ra nước. Khi ở trên không, hơi nước bốc lên trên bầu khí quyển, do đó máy bay không gây hại cho môi trường.
Những doanh nghiệp như Zero Aviva thể hiện xu hướng chính trong sáng tạo máy bay trong thời đại mới.
Đó là tập trung vào công nghệ nhằm giảm thiểu mức độ ô nhiễm môi trường.
Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, lượng khí thải CO2 của ngành hàng không đã tăng rất nhanh trong 2 thập kỷ qua.
Lên tới mức 1 gigaton.
Trong năm 2019, tương đương với 2,8% tổng khí thải CO2 từ động cơ đốt trong sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Trong khi đó, Tổ chức Quốc tế về Bảo tồn Thiên nhiên đánh giá.
Ngành hàng không là một trong những nguồn phát thải nhà kính gây biến đổi khí hậu toàn cầu nhanh nhất.
Chúng tôi đã quan sát và đi vào tìm hiểu, nghiên cứu từ rất sớm những cách để làm xanh hóa ngành hàng không.
Và cuối cùng câu trả lời nằm ở nhiên liệu hydro.
Đây có thể là loại nhiên liệu rẻ nhất trong số tất cả các loại nhiên liệu xanh.
Nếu được ứng dụng rộng rãi trong tương lai.
Tương tự việc sử dụng khí ga tự nhiên, khí hydro cũng tạo ra phản ứng cháy nổ.
Trong nguồn đốt của động cơ đốt trong để sinh công làm piston chuyển động.
Tuy nhiên, với cấu trúc phân tử của hydro.
Loại nhiên liệu này có thể sản sinh rất nhiều năng lượng chỉ với một thể tích nhỏ.
Mới đây, hydro đã vượt qua năng lượng điện.
Trở thành loại nhiên liệu xanh được các nhà sản xuất phương tiện cơ giới hàng đầu thế giới tập trung nghiên cứu.
Thế nhưng, liệu một ngành hàng không xanh?
Có quá đắt đỏ để trở thành hiện thực.
Mục tiêu duy trì carbon ở mức không luôn là ưu tiên hàng đầu.
Nhưng để đạt được, các nhà sản xuất máy bay không nên chỉ tập trung phát triển hệ thống động cơ.
Mà còn phải chú trọng đến việc đồng bộ cơ sở hạ tầng hay hệ thống quản lý không lưu hiệu quả.
Thêm vào đó, nếu chỉ áp dụng động cơ điện, pin nhiên liệu vào máy bay nhỏ.
Chặng ngắn dưới 1.000 km thì khó có thể tạo ra khác biệt, giúp giảm đáng kể mức CO2.
Như vậy, thách thức không chỉ dừng lại.
Ở góc độ nghiên cứu khoa học hay chi phí.
Mà còn là vấn đề cơ sở hạ tầng và các quy định pháp luật.
Cơ quan An toàn Hàng không Liên minh châu Âu cũng khẳng định.
Hiện chưa có quy định nào được thống nhất trên quy mô toàn cầu về nhiên liệu hàng không bền vững.
Một trong những giải pháp tạm thời hiện nay được cả các hãng hàng không và giới lập pháp ưu ái.
Chính là xăng sinh học.
Theo định nghĩa của hãng sản xuất máy bay Airbus.
Nhiên liệu hàng không bền vững là loại nhiên liệu được sản xuất từ vật liệu thô, có thể tái tạo.
Nguyên liệu cơ bản phổ biến nhất là dựa trên cây trồng, dầu ăn đã qua sử dụng hoặc mỡ động vật.
Con đường ứng dụng xăng sinh học cũng là một giải pháp rất hay.
Vì loại nhiên liệu này có thể được đưa vào sử dụng ngay trong thời điểm này.
Sử dụng toàn bộ cơ sở hạ tầng và các loại phương tiện sẵn có.
Vấn đề duy nhất là giá nhiên liệu quá cao và các hãng hàng không vẫn chần chừ sử dụng.
Do ngân sách của họ đã sụt giảm đáng kể rồi.
Theo dự báo của chính phủ Anh.
Phải mất ít nhất 2 thập kỷ nữa.
Để có thể xây dựng cơ sở vật chất phù hợp cho ngành hàng không dựa trên nhiên liệu hydro.
Trong khi đó, các hãng hàng không và nhiên liệu tái tạo trên thế giới.
Vẫn đang chậm chạp khắc phục những hậu quả kinh tế mà đại dịch COVID-19.
Và tình trạng lạm phát để lại.
Cuộc cách mạng xanh chắc chắn sẽ là thách thức lớn nhất.
Mà ngành công nghiệp hàng không phải đối diện trong thời điểm này.
Nhưng đó sẽ là những thay đổi cần thiết để cho ngành công nghiệp này.
Chuyển mình hướng tới một tương lai phát triển bền vững và hài hòa hơn với môi trường.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định quy định.
Về đấu giá quyền sử dụng đất để giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Hoặc cho thuê đất trên địa bàn thành phố.
Theo đó, bổ sung yêu cầu là người tham gia đấu giá phải nộp tiền đặt trước.
Bằng 20% giá khởi điểm của tài sản đấu giá.
Quy định này được kỳ vọng sẽ hạn chế rủi ro xảy ra trong công tác đấu giá tài sản.
Như thời gian gần đây.
Bởi nhiều sai phạm liên quan đến đấu giá.
Quyền sử dụng đất đã được các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra.
Nhiều cá nhân tổ chức sai phạm đã bị khởi tố hình sự.
Và siết chặt tình trạng đầu cơ, đấu giá đất là vấn đề đang được quan tâm hiện nay.
Vậy với quy định mức đặt cọc cao này có giúp được hạn chế tình trạng lướt sóng đấu giá hay không?
Và để làm rõ hơn về nội dung này, góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Chí Thanh, Phó Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, như vậy là bắt đầu từ ngày 13 tháng 6 thì Hà Nội đã đưa ra quy định.
Đó là việc mà đặt cọc đối với lại là đấu thầu giá đất là 20.
Thì ông đánh giá như thế nào về quyết định này của Hà Nội ban hành trong thời điểm này?
Ở đây thì thực ra là theo quy định của luật thì cái việc mà các người.
Các cái cá nhân hay tập thể khi tham gia đấu giá thì phải có cái đặt cọc.
Thì và hiện nay có cái khung trong cái việc đặt cọc để cho tùy các cái đơn vị.
Khi đấu giá áp dụng thì khi Hà Nội áp dụng cái mức 20% là cái mức cao nhất.
Thì tôi nghĩ cái đấy là cái cũng rất là tốt để làm sao mà nâng cao cái ý thức của những người tham gia đấu giá.
Về cái trách nhiệm của họ khi họ tham gia và cũng như cái trách nhiệm của họ khi họ trả giá.
Để làm sao mà nhà nước có nguồn thu tốt, tuy nhiên cũng phù hợp với cả cái mặt bằng chung của thị trường.
Để tránh có các cái vấn đề đột biến không tốt.
Như ông vừa phân tích thì rõ ràng thì là theo luật đấu giá tài sản năm 2016 thì là.
Người tham gia đấu giá đất thì phải đặt trước.
Tiền đó là tối thiểu 5% và tối đa là 20%.
Như vậy thì là Hà Nội đã đưa ra một cái mức là cao nhất theo như luật.
Vậy thì nếu như điều này với các địa phương khác thì sao ạ?
Bởi vì trong tình trạng hiện nay chúng ta thấy là rất nhiều địa phương.
Nó có rất là nhiều những cái biến động liên quan đến việc mà đầu cơ rồi lại bỏ thầu đất như vậy ạ.
Hầu như các địa phương đều đã áp dụng cái mức kịch trần.
Chứ không áp dụng theo cái mức mà gọi là mức thấp hơn.
Vì thực ra họ cũng đều nhận thấy rằng là khi tham gia đấu giá.
Thì cần phải có những cái điều sàng lọc về năng lực của những người tham gia đấu giá.
Và cái thứ hai là cái trách nhiệm của người tham gia đấu giá.
Cần phải đảm bảo để làm sao mà họ có.
Khi họ chịu trách nhiệm cao nhất về cái mặt tài chính.
Thì nó cũng giúp cho cái việc đấu giá nó sẽ tiến hành thành công nó tốt hơn.
Tránh các cái vấn đề mà gọi là đầu cơ.
Thì nếu như mà chúng ta áp dụng cái quy định mà tối đa là 20% như vậy.
Thì theo ông nó có giải quyết được cái bài toán là lướt sóng hoặc là bỏ đấu thầu như vậy không ạ?
Cái mức mà đặt cọc 20%.
Là cũng mức rất là cao.
Và cái việc khi mà.
Nhưng ở đây thì cái việc mà chúng ta thấy rằng là gì?
Cái việc đặt cọc như vậy thì cái người tham gia người ta hiểu rằng là gì?
Nếu như người ta không thực hiện đúng theo quy định về cái đấu.
Giá đó thì ta sẽ mất cọc.
Và số tiền 20% không phải là nhỏ.
Thì chính vì vậy mà cái việc mà.
Mà hiện nay tôi nghĩ rằng là cái việc mà những người mà người ta.
Do cái tâm lý đám đông và cái tâm lý thời điểm.
Họ nghĩ rằng là họ có những cái đấu giá đấy.
Họ có thể có cái cơ hội để họ lướt sóng để kiếm được cái lợi nhuận.
Nhưng ở đây khi mà chúng ta càng ngày.
Cái thông tin chúng ta càng mở.
Thì thực ra tôi nghĩ rằng là cái ý thức của những người tham gia đấu giá.
Người ta nhận thức rằng là gì?
Họ phải tính toán rất kỹ.
Và cái việc bài học vừa rồi các cơ quan quản lý nước.
Siết chặt về cái chuyện gọi là trách nhiệm của người tham gia đấu giá.
Thì tôi nghĩ rằng là những người tham gia đấu giá.
Người ta đã thay đổi về cái suy nghĩ nhận thức.
Và để người ta cũng luôn luôn bảo vệ cái quyền lợi người ta.
Để tránh chuyện ta phải mất cái cọc 20%.
Là một số tiền không phải nhỏ.
Hiện nay thì là Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thì đang xin ý kiến đối với là việc mà chúng ta.
Sửa đổi một số điều trong Nghị định 43.
Liên quan đến luật đất đai.
Thì trong đó thì đã bổ sung một số những quy định.
Liên quan đến quyền là đấu giá đất.
Cụ thể thì là khoản tiền đặt trước tối đa là.
20% giá trị tài sản đấu giá.
Trường hợp mà người đấu giá tự ý bỏ khoản tiền đặt cọc trước đó.
Thì phải nộp bằng cái số tiền mà tương tự giá đặt cọc.
Cùng với đó thì là sẽ phải bồi thường thêm một cái.
Khoản nộp bù trừ vào cái khoản đấu giá đấy.
Vậy thì theo ông cái quyết định này liệu rằng nó có mang tính.
Răn đe hơn đối với lại là cái tình trạng mà chúng ta.
xếp chặt cái đầu cơn đất như hiện nay không ạ
Khi người ta tham gia đấu giá là cái việc mà gọi là.
Cái giá đã được định giá theo cái giá đấy là đảm bảo.
Về cái lợi nhuận của cái việc đấu giá đó rồi.
Và người ta kỳ vọng là qua đấu giá, qua cái sự cạnh tranh.
Thì sẽ được gia tăng thêm.
Nhưng ở đây chúng ta phải thấy là gì?
Chúng ta phạt cọc là tôi nghĩ là hợp lý.
Vì thực ra thì chúng ta đất chúng ta vẫn còn nguyên.
Chúng ta có thể là gì?
Cái người thứ nhất người ta trả giá.
Thì còn chúng ta có thể mời người thứ hai theo luật.
Ở đây chúng ta nên là cái cơ chế mở.
Cạnh tranh người ta có thể thấy tính như thế nó không hiệu quả.
Nghĩa bỏ cái đầu tiên ta mất 2%.
Thế người thứ hai bỏ thấp hơn người ta.
Vẫn là cao hơn giá sàn rồi.
Thì người ta trúng.
Cái chuyện đấy chúng ta vừa có được người chung đấu giá.
Chúng lại vừa thu được 20% của ông.
Bỏ giá cao nhất.
Thế cái chuyện đấy là chuyện tôi nghĩ là nó cũng bình thường.
Chứ không phải là.
Chúng ta tính thì phạt thêm.
Và cái chuyện đó sẽ rất khó cho cái đơn vị tổ chức thực hiện.
Vậy thì là cụ thể hơn nếu như chúng ta.
Liên quan đến việc mà hoàn thiện hành lang pháp lý.
Liên quan đến công tác đấu giá đất.
Thì ông có những đề xuất cụ thể như thế nào không ạ?
Ở đây thì tôi nghĩ rằng là cái chuyện mà ở đây chúng ta đầu tiên.
Cái chuyện minh bạch hóa.
Là chúng ta cần phải là cái việc đầu tiên.
Cái thông tin về cái việc đấu giá đó.
Thì mặc dù có các quy định rồi nhưng mà nếu như chúng ta.
Tổ chức cái việc thông tin đó.
Chúng ta tổ chức thông tin tốt thì đầu tiên thu.
Nhiều nhà đầu tư tham quan tâm.
Hay người có nhu cầu ở thật quan tâm.
Cái việc thứ hai nữa là.
Cái việc mà minh bạch hóa như vậy.
Thì nó sẽ tạo ra cho người ta.
Sẽ thông tin về cái thị trường.
Người ta hiểu à cái giá sàn khu vực này như này.
Có hợp lý không hợp lý?
Có những cái đấu giá mở ra trái tham gia.
Vì cái giá sàn đưa ra cao quá.
Chúng ta nên có một cái chính sách là gì?
Chúng ta nên luôn luôn giữ ổn định.
Vì thực ra là chúng ta thấy rằng là.
Dù hiện nay nền kinh tế Việt Nam vẫn.
Còn đang rất là khiêm tốn với cả trên thế giới.
Nhưng cái giá bất động sản của chúng ta.
Không luôn rất cao so với thu nhập của người dân.
Đấy là cái bài toán kể của nhà đầu tư.
Cũng như kể cả những người tham gia đấu giá.
Vì thực ra là.
Cái người, cái nền kinh tế hay cái thu nhập.
Của cái người dân.
Mới quyết định được cái giá bất động sản thực sự.
Thì ở đây chúng ta nên.
Đầu tiên ngay từ khâu quy hoạch.
Chúng ta đã công bố làm sao thông tin quy hoạch.
Ô đất đó làm cái gì.
Thông tin về quy hoạch ra làm sao.
Và cũng như chúng ta thông tin về cái việc là.
Cái ô đó nó sẽ được đấu giá.
Là chúng ta phải thu hút cái nhà đầu tư ngay.
Những người có nhu cầu ở thật vào.
Vì càng nhiều càng tốt mà.
Những cái mô hình phát triển những khu đô thị lớn.
Tôi đánh giá là rất thành công.
Sẽ có người cho rằng là.
Cái cuộc chơi thì chỉ dành cho những người.
Những cái nhà phát triển lớn, đầu tư lớn.
Cuộc chơi cho những người nhỏ lẻ không có cơ hội.
Ở đây chúng ta thấy là gì?
Khi đã cho đấu thầu.
Thì lúc đó là mọi người có cơ hội.
Và cái việc tự những nhà đầu tư lớn.
Người ta cũng sẽ phải có cạnh tranh quyết liệt.
Còn đâu là những nhà đầu tư thứ cấp.
Có thể vào mua một phần trong đó.
Để phát triển tiếp tục.
Rõ ràng là không thể nào mà.
Khi chúng ta làm được nhiều.
Thì không phải lập tức bán được hết ngay.
Thì nó sẽ có cái chuyện nhà đầu tư thứ cấp tiếp tục.
thì tôi nghĩ cái chuyện đấy là
Cũng là chuyện nó rất là bình thường.
Thì chúng ta nhớ rằng là gì?
Chúng ta làm quy mô lớn.
Thì chúng ta mới tiết kiệm được chi phí.
Chứ không phải là.
Thành ra những người nhỏ lẻ hãy thông cảm là gì?
Làm lớn thì mới có thể giảm chi phí được.
Còn làm nhỏ thì nó sẽ rất khó.
Để mà tiết giảm được các cái chi phí.
Cũng như áp dụng được các khoa học công nghệ.
Cũng như là đưa được những cái thiết kế tối ưu.
Vào trong các cái dự án đó như vậy.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Với những phân tích cụ thể vừa rồi ạ.